Thưa quý vị, Tết Trung thu đang đến rất gần, kéo theo nhu cầu tiêu dùng về bánh trung thu cũng tăng đột biến.
Vì vậy, cùng với việc các cơ sở sản xuất trong nước gia tăng về số lượng hàng hóa.
Thì các cơ sở kinh doanh cũng tăng số lượng nhập khẩu.
Do đó, sản xuất như thế nào và nhập khẩu bánh kẹo ra làm sao để không ảnh hưởng đến sức khỏe người sử dụng?
Đây cũng chính là nỗi lo của cả cơ quan chức năng lẫn người tiêu dùng.
Chỉ còn chưa đầy một tuần nữa là đến Tết Trung Thu.
Nên trong những ngày này, một công việc được bà Vũ Ngọc Diệp chú trọng.
Đó là tìm kiếm và lựa chọn những chiếc bánh nướng, bánh dẻo cho gia đình.
Nhưng trước những thông tin về những chiếc bánh trung thu nhập lậu chỉ có giá từ 2 đến 5 nghìn đồng.
Hay vừa qua ngành quản lý thị trường bắt 15 chiếc bánh trung thu không tuân thủ an toàn vệ sinh thực phẩm.
Điều này đã làm bà và nhiều người nội trợ khác không khỏi lo lắng.

Thì vừa mua vừa lo vừa ăn nó vẫn sợ. Cũng lên không mua là vì mua như thế nó không có bảo đảm. Bán thì rõ ràng nó bán rẻ.
Cùng với những nỗi lo về một thị trường bánh trung thu chất lượng kém.
Không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì hiện nay trên các trang mạng xã hội cũng đang xuất hiện ngày một nhiều các mục giao bán.
Các loại bánh trung thu handmade, bánh trung thu gia truyền.
Loại bánh này chủ yếu được mua bán bằng lòng tin, không nhãn mác xuất xứ, không hạn sử dụng.
Đây cũng là thị trường được người tiêu dùng đánh giá là tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Dẫn đến nguy cơ mất an toàn thực phẩm, ảnh hưởng đến sức khỏe người sử dụng.
Bởi vì cái vệ sinh an toàn thực phẩm đối với món hàng ăn này là rất quan trọng.
Bánh handmade thì chị cũng không tin tưởng lắm bởi vì không có cơ sở nào kiểm định chất lượng.
Là các cái đơn vị mà đã sản xuất bánh handmade và đồng thời nữa là đưa ra kinh doanh tại thị trường.
Thì nó không đảm bảo về vấn đề chỉ tiêu an toàn thực phẩm.
Và không chưa có cơ quan nào để quản lý các cái.
Đơn vị mà sản xuất bánh handmade.
Vâng, trong lúc mà thị trường mua bán bánh trung thu đang sôi động, đa dạng về mẫu mã và màu sắc.
Thì cũng tồn tại một nỗi lo về nguy cơ hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng thừa cơ lộng hành.
Vậy ngành chức năng đã có sự vào cuộc như thế nào?
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại thị trường bánh trung thu Hà Nội.
Một thị trường có sức tiêu thụ lớn nhất nhưng cũng đồng thời là địa phương tập trung nhiều cơ sở sản xuất bánh trung thu đông đảo nhất của cả nước.
Đây là một buổi thanh kiểm tra liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm đột xuất tại các cơ sở sản xuất bánh trung thu thuộc huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Còn đây là một cuộc thanh kiểm tra đột xuất khác tại cơ sở bánh kẹo lớn đóng trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Với việc thành lập 6 đoàn kiểm tra liên ngành, tiến hành những đợt thanh kiểm tra liên tục, đột xuất tại tất cả các quận huyện.
Đến nay, bên cạnh những cơ sở tuân thủ nghiêm những quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bước đầu các cơ quan chức năng.
Cũng chỉ ra được một số tồn tại ở các cơ sở sản xuất nhỏ lẻ.
Việc mà đảm bảo các cái đồ bảo hộ theo cái quy định về cái vệ sinh an toàn thực phẩm thì cũng đã thực hiện tốt.
Song có một cái tồn tại hạn chế là do cái cơ sở sản xuất thì là sản xuất hàng hóa để phục vụ theo nhu cầu thị trường.
Tức là quy mô thì cũng không nhỏ nhưng cái điều kiện thì lại quá chật hẹp.
Đây là những điều kiện rất là khó khăn.
Cho cái đảm bảo cái an toàn thực phẩm.
Khi kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh liên quan đến công tác an toàn thực phẩm nói chung.
Đối với bánh trung thu nói riêng, nếu có dấu hiệu vi phạm.
Thì đoàn thanh tra chắc chắn sẽ có những cái hình thức xử phạt theo quy định.
Đặc biệt theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương cũng như thành phố.
Và cũng đã đưa vào cái tiêu chí đánh giá về các hình thức quy định về vấn đề xử phạt.
Ngoài vấn đề xử phạt hành chính theo quy định.
Những cơ sở nào mà làm không tốt và có nguy cơ.
Thì đều sẽ có thể thông tin lên các cơ quan thông tin đại chúng.
Để người tiêu dùng lựa chọn.
Cùng với Hà Nội, hoạt động thanh kiểm tra liên ngành.
Xử phạt nghiêm các cơ sở vi phạm về lĩnh vực bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong dịp Tết Trung thu cũng được các địa phương khác đồng loạt thực hiện.
Bên cạnh đó, thông điệp khuyến cáo người dân trong việc lựa chọn, sử dụng bánh trung thu an toàn.
Cũng được Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo tới người.
Bánh trung thu là cái bánh mà có thể sử dụng được đến vài tuần.
Cho nên đấy là một sản phẩm mà sẽ theo quy định là phải công bố.
Như vậy thì bánh phải công bố, mà khi đã công bố thì phải có nhãn mác đầy đủ.
Nhãn mác và trên cái nhãn đấy phải ghi ngày sản xuất, hạn sử dụng.
Tên, địa chỉ cơ sở sản xuất và đặc biệt là ghi cái số công bố.
Cái thứ hai là mặc dù là có khi trước hạn sử dụng nhưng nếu như bảo quản không tốt.
Bởi chúng ta biết nếu mà cứ phơi bánh ra ngoài nắng hoặc.
Để ở chỗ nơi mà nó ẩm thấp thì nó bị mốc.
Thì bà con cũng lưu ý rằng là để xem kỹ trước khi mà mua thì nên xem kỹ cái chất lượng bánh.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của các ngành chức năng thì yếu tố chủ động phát hiện.
Tẩy chay hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc từ phía người tiêu dùng.
Cũng đang được coi là giải pháp hữu hiệu nhất nhằm hướng tới một thị trường bánh trung thu lành mạnh.
Và an toàn sức khỏe cho người tiêu dùng trong dịp Tết Trung thu tới đây.